Nhân dịp chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc, Tết Canh Tý 2020.
Ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đi thăm.
Và chúc Tết các bệnh nhân ung thư đang điều trị tại Bệnh viện Ung Biếu và Bệnh viện Thống nhất.
Phó Chủ tịch nước đã trao tặng cho mỗi bệnh viện gồm 100 xuất quà.
Được trích từ quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư vì ngày mai tươi sáng của Bộ Y tế.
Bình quân mỗi xuất quà gồm một phần quà và 1 triệu đồng tiền mặt.
Thăm chúc Tết và động viên cán bộ y bác sĩ của hai bệnh viện.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã ân cần thăm hỏi, động viên các bệnh nhân ung thư.
Cố gắng điều trị sức khỏe để sớm trở về đoàn tụ với gia đình.
Phó Chủ tịch nước cũng đề nghị y bác sĩ của hai bệnh viện cần tăng cường nghiên cứu phát triển.
Các kỹ thuật y tế chuyên sâu và áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật của y tế thế giới.
Để chữa bệnh cho nhân dân như bệnh ung thư, bệnh tim mạch, v v.
Đến thăm và tặng quà cho các cháu đang điều trị bệnh ung thư tại khoa nhi.
Bệnh viện Ung Bướu, Phó Chủ tịch nước không khỏi bùi ngùi xúc động.
Và mong các cháu sớm được hồi phục sức khỏe để tiếp tục cấp sách tới trường.
Cũng nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước cũng đã đến tại giường bệnh thăm tặng quà.
Chúc Tết mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Hai, 92 tuổi, có hai con là liệt sĩ.
Và bản thân mẹ là thương binh đang điều trị tại khoa cán bộ cao cấp Bệnh viện Thống nhất.